Tội giết người. Vào ngày 10 tháng 5 năm 2018, do mâu thuẫn cá nhân khi hát karaoke, Hoàng cùng 5 đối tượng đã dùng dao, gậy, đâm và đánh.
Anh Trần Văn Long, chú tại xã Văn Trác Văn, huyện Duy Tiên bị thương nặng và tử vong.
Sau một thời gian cấp cứu tại bệnh viện.
Sau khi gây án, Hoàng trốn đi các tỉnh, thành phố khác nhau như Hà Nội, Đồng Nai và Lâm Đồng.
Trong quá trình trốn truy nã, Hoàng tiếp tục gây án tại khu vực phường 4 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Và bị công an thành phố Đà Lạt truy tố về tội cố ý gây thương tích.
Qua công tác nghiệp vụ, ngày 30 tháng 10 năm 2019, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam.
Phối hợp với công an tỉnh Lâm Đồng đã phát hiện và bắt được Hoàng khi đang lẩn trốn.
Tại khu vực đường Vạn Thành, thành phố Đà Lạt.
Giả vờ vào mua vàng nhưng thực chất là để cướp giật tài sản.
Đó là hành vi của Nguyễn Nhật Trường, 22 tuổi, trú tại huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Hiện với hành vi này thì đối tượng đã bị công an thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 3 tháng để điều tra.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 15 h 30 phút ngày 14 tháng 10, qua tin báo của chủ cơ sở kinh doanh.
Vàng bạc tại phường Cái Vồn, thị xã Bình Minh về một vụ cướp giật tài sản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nhanh chóng xác định Trường là thủ phạm.
Tại cơ quan điều tra, Trường khai nhận vào thời điểm trên, Trường điều khiển xe máy đến tiệm vàng.
Giả vờ hỏi mua một nhẫn vàng 18K. Sau khi đeo thử, Trường yêu cầu chủ tiệm tính tiền.
Rồi tiếp tục hỏi mua thêm một sợi dây chuyền.
Lợi dụng lúc đông khách và chủ tiệm vàng sơ hở, Trường đã nhanh chóng tẩu thoát.
Trường là một đối tượng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mới ra tù vào tháng 4 năm hai nghìn.
Nay lại tiếp tục phạm tội.
Như tin chúng tôi đã đưa vào ngày 29 tháng 10 tại địa bàn xã Hòa Phước, huyện Hòa Vang.
Thành phố Đà Lạt đã xảy ra một vụ trộm cắp mà đối tượng đã táo tợn đột nhập vào nhà.
Phá kết sắt, lấy đi toàn bộ số tài sản gồm tiền và vàng, tổng trị giá hơn 500 triệu đồng.
Nhận được thông tin, Công an huyện Hòa Vang cùng phòng cảnh sát hình sự Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã khẩn trương vào cuộc và chỉ trong vòng 2 ngày đã xác định được thủ phạm gây ra vụ trộm trên.
Tuy nhiên, đối tượng đã lợi dụng được sơ hở nào của chủ nhà để thực hiện thành công hành vi.
Phóng sự sau đây sẽ cho quý vị thấy rõ hơn, từ đó có được bài học cảnh giác cho bản thân mình.
Bà Lê Thị Nga ở xã Hòa Phước, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng vẫn chưa hết bàng hoàng và lo sợ.
Khi nhớ lại vụ việc vừa xảy ra tại gia đình mình.
Vào ngày 29 tháng 10 vừa qua, khi đi khám bệnh về, phát hiện cửa nhà bị mở, két sắt bị phá.
Toàn bộ số tài sản của gia đình tích góp bấy lâu đã bị kẻ gian lấy sạch khiến bà Nga hoảng loạn. Các cô vô là cô thấy cái sách trên hay lên cái bắt đầu cô kêu chứ cho hết trơn rồi, hết trơn rồi, mất hết rồi. Cái cô thọc thọc là cô những không còn gì, còn giấy tờ.
Nhận được tin báo, công an xã Hòa Phước, công an huyện Hòa Vang cùng với các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố Đà Nẵng.
Đã có mặt tại hiện trường để thu thập dấu vết.
Đối tượng được xác định rất tinh vi khi biết đặt chăn dưới kết sắt để tránh gây tiếng động lớn.
Cũng như tìm mọi cách để xóa hết dấu vết.
Tuy nhiên, với sự quyết tâm đến cùng, ngày thứ hai, chân dung thủ phạm đã được xác định.
Là Nguyễn Phước Hoàng Sa, 46 tuổi, trú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng. Đối tượng đã từng có 3 tiền án về tội trộm cắp, là một trong những đối tượng phạm tội rất là chuyên nghiệp. Vậy là đối tượng luôn luôn kêu oan. Thì chúng tôi cũng đã đấu tranh đấu lý, đấu trí của đối tượng và cuối cùng thì đối tượng cũng đã thừa nhận cái hành vi.
Từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Khiến Sa có thừa thủ đoạn để tiến hành đột nhập.
Khi thấy nhà bà Nga không có người trông coi.
Sa lẻn vào từ cửa sau và thực hiện hành vi phá kết sắt để chiếm đoạt số tài sản giá trị hơn 500 triệu đồng.
Đối tượng Nguyễn Phước Hoàng Sa đã bị giữ chỉ sau 2 ngày truy tìm.
Đã cho thấy được sự quyết tâm đến cùng của cán bộ chiến sĩ công an huyện Hòa Vang.
Và các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an thành phố Đà Nẵng.
Vụ việc trên tiếp tục là bài học cảnh giác cho các hộ gia đình.
Cần ra cố cổng cửa mỗi khi đi vắng, không tạo cơ hội cho các đối tượng phạm tội.
Lại thêm một vụ mua bán vận chuyển pháo trái phép vừa được phát hiện.
Cụ thể, vụ việc được Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Kạn.
Phối hợp với công an huyện Ngân Sơn bắt quả tang vào khoảng 10 giờ ngày hôm qua.
Tại quốc lộ 3 thuộc địa phận xã Đức Vân, huyện Ngân Sơn.
Lực lượng chức năng phát hiện hai đối tượng Nguyễn Thành Công, Trần Văn Chính.
Cùng chú tại xã Quang Châu, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát 34L 5385 theo hướng Cao Bằng, Hà Nội.
Chở 5 thùng pháo hoa có khối lượng hơn 128 kg.
Tại cơ quan công an, Công thừa nhận số pháo trên là của mình.
Được mua tại cửa khẩu Tà Lùng, tỉnh Cao Bằng với giá 15 triệu đồng.
Càng gần đến thời điểm cuối năm thì tình trạng buôn bán pháo nổ.
Lại càng diễn biến phức tạp, đặc biệt là ở những địa phương giáp biên.
Tại khu vực cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị.
Các đối tượng thường tập kết hàng ở dọc sông, sau đó xé lẻ hàng.
Và thuê các loại phương tiện vận chuyển qua nhiều con đường khác nhau.
Nhằm tránh né sự kiểm soát của lực lượng chức năng.
Tích chữ hàng lậu để tung ra thị trường vào dịp Tết.
Đây là những phương tiện được các đối tượng dùng để vận chuyển pháo.
Trên tuyến đường 9 và trên sông Sepol vừa bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Các đối tượng rất manh động khi phát hiện lực lượng chức năng.
Các đối tượng này có thể sử dụng xe mô tô là tông thẳng vào lực lượng chức năng.
Khi mà thực hiện việc bắt giữ cũng như là sử dụng.
Đây là đối tượng Nguyễn Xuân Hải ở xã Tân Hợp, huyện Hướng Hóa.
Bị lực lượng chức năng bắt giữ khi đang vận chuyển hơn một tạ pháo.
Theo quy định mới của Bộ luật Hình sự.
Thì việc vận chuyển pháo như đối tượng Nguyễn Xuân Hải.
Sẽ bị phạt từ 3 cho đến 5 năm tù.
Và từ 300 triệu đồng cho đến 1 tỷ đồng.
Cho dù mức án phạt rất nghiêm khắc.
Nhưng vì lợi nhuận cao nên tình trạng buôn lậu pháo trên biên giới Quảng Trị.
Đang diễn ra phức tạp, nóng bỏng từ nhiều tháng nay.
Tính từ tháng 7 đến nay, lực lượng chức năng đã bắt giữ 6 vụ, 5 đối tượng.
Khởi tố 4 đối tượng, thu giữ hơn 3 tạ pháo.
Thủ đoạn của các đối tượng trên địa bàn lợi dụng đêm khuya.
Qua lại biên giới thăm thân, vận chuyển nhỏ lẻ bằng xe máy.
Lợi dụng phụ nữ, trẻ em để vận chuyển pháo lậu trên biên giới.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo đã cắt cử lực lượng tuần tra kiểm soát biên giới 24 trên 24 giờ.
Mật phục các đường mòn hai bên cánh gà cửa khẩu.
Phối hợp với lực lượng bạn Lào và quần chúng nhân dân tin cậy.
Để tích cực đấu tranh tố giác với cái loại đối tượng vận chuyển pháo.
Từ bên kia biên giới vào trong nội địa.
Từ nay cho đến Tết Nguyên đán, tình trạng vận chuyển pháo sẽ còn nhiều diễn biến phức tạp.
Tạo nên mối nguy hiểm đe dọa đến tính mạng, tài sản của mọi người.
Từ hành vi vận chuyển và sử dụng pháo nổ.
Thực trạng trên đòi hỏi sự phối hợp đấu tranh quyết liệt từ các lực lượng chức năng.
Đảm bảo an ninh trật tự trên tuyến biên giới.
Nhất là tình trạng buôn lậu pháo nổ đang diễn ra phức tạp như hiện nay.
Bằng thủ đoạn giả vờ vào các trường học để liên hệ công tác.
Kẻ gian đã lợi dụng sơ hở của giáo viên, lén lút gây ra nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Đây là phương thức thủ đoạn mới của bọn tội phạm hoạt động trên địa bàn huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi.
Năm học mới đã đến rất gần, số lượng người ra vào khu vực các trường học càng tăng cao hơn so với bình thường.
Chính vì vậy, phóng sự sau đây sẽ là một lời cảnh báo tới tất cả các trường học.
Có những biện pháp siết chặt an ninh để bảo vệ tài sản của mình.
Trong lúc giáo viên ở trường tiểu học Sơn Hạ số 2, xã Sơn Hạ, huyện Sơn Hà.
Chuẩn bị cho năm học mới thì phát hiện tại phòng làm việc của bà Nguyễn Thị Hóa, phó hiệu trưởng, bị kẻ gian đột nhập lấy trộm một máy tính xách tay. Hai người thì đi vào là trước khi vào là họ đi vòng quanh.

Cùng thời gian này, trên địa bàn huyện Sơn Hà xảy ra một số vụ.
Kẻ gian tra trộn vào trường học, trộm cắp tài sản với thủ đoạn như trên.
Tại trường tiểu học Sơn Thành, xã Sơn Thành, kẻ gian đột nhập.
Lấy trộm một máy tính xách tay và một điện thoại di động để trong phòng làm việc.
Cứ nó quá thằng hiệu trưởng thì cứ tưởng đâu dạy chỉ thôi. Rồi tới hồi cái sau có kêu đôi mắt điện thoại với laptop rồi bắt đầu mới có quả ra mới thấy.
Hồi lúc đi vô mấy thầy cô cũng thấy có cái người đó đi vô.
Mà mấy người chở xe lớn chở sách vở vô cũng thấy đi vô.
Tưởng đi làm việc với thầy với hiệu trưởng chứ đâu có biết là nó giả đò vô.
Tiến hành xác lập chuyên án đấu tranh, công an huyện Sơn Hà đã phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Tuấn.
Tuổi, ở huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Đang lẩn trốn tại phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi cùng với tăng vật nói trên.
Đối tượng Nguyễn Văn Tuấn khai nhận điều khiển xe mô tô lên huyện miền núi Sơn Hà thực hiện hành vi trên.
Vào trường lợi dụng sơ hở không có người ở phòng này thực hiện hành vi trộm cắp.
Khi lấy được xong thì ra lấy xe chạy quay về chứ con ngã thì.
Bảo chốt làm là thì làm, nó để về quê luôn.
Khi ghé qua một trường nữa, vào là cũng lợi dụng sơ hở không có người.
Lấy đi một cái máy tính.
Bước vào năm học mới, để phòng ngừa tội phạm trộm cắp tài sản.
Các trường học cần tăng cường công tác bảo vệ, kịp thời nắm bắt người lạ.
Không ngừng nâng cao tinh thần cảnh giác.
Có như vậy tội phạm mới không có cơ hội trộm cắp.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vũ Văn Vinh, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Ninh Cường.
Huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định về tội cố ý gây thương tích.
Cũng liên quan đến tội cố ý gây thương tích, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Phú Hải sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại xóm 6, xã Nghĩa An.
Huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Trần Xuân Hiếu, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 24.
Phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và.
Phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.